Tại tỉnh Đồng Nai đang có một ngôi chợ xây xong 10 năm nay nhưng bị bỏ không.
Trong khi tiểu thương phải buôn bán trong những túp lều siêu vẹo tạm bỡ.
Đáng lo ngại, nhiều hộ ngang nhiên bày bán hàng hóa xuống lòng đường quốc lộ 20.
Làm cản trở và mất an toàn giao thông.
Đây là những hình ảnh phóng viên ghi được gần khu vực chợ 42 xã Phú An, huyện Tân Phú, tỉnh Đồng Nai.
Điều này vừa cản trở giao thông và khiến nguy cơ tai nạn xảy ra là rất cao.
Ngoài ra hàng chục hộ tiểu thương phải buôn bán trong khung cảnh nhếch nhác tạm bợ. Buôn bán thì chúng tôi cứ phải ngồi ở ngoài đây, bởi vì trong lòng chợ kia không cho chúng tôi vô thì chúng tôi không vô được. Mà hai bên là cửa, trước đây là 10 năm nay là tranh chấp. Cái chỗ này á, là tụi em tạo dựng lên, hồi trước là một cái phóng sinh ở đây, tụi em tạo dựng lên, đổ bao nhiêu đá, đất bao nhiêu đá nên mới lên được cái chỗ bình thường như vậy, nhưng mà mưa vẫn ngập.
Theo tìm hiểu, từ hơn 10 năm trước, Ủy ban nhân dân huyện Tân Phú đã có chủ trương cho xây dựng chợ 42.
Tuy nhiên, trong quá trình xây dựng chợ, nội bộ doanh nghiệp xảy ra tranh chấp về con dấu khiến việc xây dựng bị ngừng trệ.
Nghịch lý là nhà lồng chợ được xây dựng khá khang trang nhưng bỏ không xuống cấp, trong khi đó tiểu thương thì khổ sở.

Nếu mà chuyện này cứ để lâu dài như thế thì rất là mất an toàn giao thông ở khu vực này.
Cái thứ hai nữa là lãng phí cái nguồn lực.
tình trạng các hộ dân tràn xuống liên quan đến nội dung chợ bốn mươi hai
Lòng đường quốc lộ 20 để buôn bán gây mất an toàn giao thông trên quốc lộ 20 qua khu vực trên ngày càng diễn ra nghiêm trọng hơn.
Do đó, đề nghị các ngành chức năng của tỉnh Đồng Nai cần quan tâm sớm xử lý dứt điểm vụ việc.